Một trong những triệu chứng đáng chú ý nhất của bệnh viêm gan là vàng da.
Nguồn gốc của căn bệnh viêm gan này vẫn đang được giới chức nhanh chóng nghiên cứu và sẽ sớm đưa ra kết luận.
Theo Bộ Y tế, đến nay, Việt Nam vẫn chưa ghi nhận trường hợp trẻ mắc viêm gan cấp chưa rõ nguyên nhân.
Tuy nhiên không vì thế mà chúng ta chủ quan.
Bộ Y tế Việt Nam cũng đã tăng cường công tác chỉ đạo, kiểm tra giám sát.
Và đề nghị các đơn vị theo dõi chặt chẽ, tổng hợp tình hình, phân tích dịch tễ về bệnh này.